Túi ni lông khó phân hủy hiện đã bị cấm sử dụng tại 91 quốc gia trên thế giới.
Trong khi đó ở Việt Nam mới chỉ có công cụ kinh tế là thuế nhằm hạn chế sử dụng sản xuất túi ni lông.
Nhưng nhiều chuyên gia cho rằng thuế bảo vệ môi trường với sản xuất túi ni lông không hiệu quả.
Thậm chí có ý kiến đề xuất nên cấm triệt để việc sử dụng túi ni lông.
Theo nghị quyết về biểu thuế bảo vệ môi trường có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
mức thuế bảo vệ môi trường đối với mặt hàng túi ni lông sẽ tăng lên 50.000 đồng một kg.
Đây được cho là giải pháp sẽ góp phần hạn chế việc sản xuất, sử dụng túi ni lông không thân thiện môi trường.
Tuy nhiên, theo một số chuyên gia, vấn đề hạn chế sử dụng túi ni lông lại không thực sự nằm ở chính sách thuế.
Còn đối với ngân sách nhà nước, nguồn thu từ thuế bảo vệ môi trường với túi ni lông trong những năm qua chỉ khoảng hơn 70 tỷ đồng.
là không đáng kể và nguồn thu đó không thể khắc phục được những thiệt hại do thói quen tiêu dùng sản phẩm này gây ra.
Trong khi ý thức thói quen dùng túi ni lông của người tiêu dùng chưa có sự cải thiện.
Vì vậy đã có đề xuất giải pháp mạnh hơn, đó là cấm triệt để sử dụng các loại túi ni lông không thân thiện với môi trường.
Khi cấm túi ni lông, thị trường sẽ tự khắc tìm sản phẩm thay thế.
Qua đó sẽ kích thích sản xuất và sử dụng sản phẩm thay thế thân thiện với môi trường hơn.